Luật rất là nghiêm khắc đối với hai đồng chí nó đã củng cố thêm cái lòng tin của người dân và quyết tâm chung của Đảng và Nhà nước.
Thưa quý vị, kết quả phát hiện và xử lý tham nhũng trong thời gian vừa qua.
Càng chứng tỏ chúng ta đã thực hiện rất nghiêm tư tưởng chỉ đạo, quan điểm.
Nói đi đôi với làm, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Bất kể người đó là ai, không chịu sức ép của bất kỳ tổ chức cá nhân nào.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng nhiều lần khẳng định.
Việc xử lý nghiêm nhiều cán bộ, kể cả cán bộ cấp cao sai phạm.
Là điều không ai mong muốn, thậm chí là rất đau xót, rất đau lòng.
Nhưng vì sự nghiệp chung, vì sự nghiêm minh kỷ luật của Đảng.
Thượng tôn pháp luật của nhà nước, sự trong sạch vững mạnh và uy tín.
Của Đảng, Nhà nước và ý nguyện của nhân dân. Chúng ta phải làm và kiên quyết làm.
Việc xử lý hai cán bộ chủ chốt là ông Nguyễn Thanh Long và Trung Ngọc Anh.
Đã thể hiện rất rõ tư tưởng chỉ đạo, quan điểm của Đảng.
Và của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Việc kỷ luật, xử lý nghiêm cán bộ đảng viên vi phạm.
Thế nhưng không thể không làm.
Điều này cũng đã cho thấy tầm quan trọng của công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Kiên quyết đấu tranh với những biểu hiện của sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức, lối sống, biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Nó vi phạm vào những cái điều, một trong 19 điều mà đảng viên không được làm.
Mà theo tôi ngay ở điều thứ nhất đã nói rất rõ rồi.
Nói và làm theo nghị quyết, nói và làm theo cương lĩnh, nói và làm theo điều lệ.
Và câu chuyện vi phạm pháp luật nhà nước.
Thế thì những cái việc làm của cái hai vị bộ trưởng này.
Nó không chỉ vi phạm vấn đề là gì những điều đảng viên không được làm.
Vi phạm với lại những điều đạo đức của người đảng viên.
Vi phạm điều mà ta gọi là cái nêu gương của người đảng viên.
Nhất là anh ở cái cương vị đứng đầu.
Để lại cho chúng ta một bài học về việc là bổ nhiệm, cất nhắc đối với cán bộ.
Bởi vì nếu chúng ta hình dung trước là cái người cán bộ đó.
Có thể có những cái.
Hành vi là vi phạm pháp luật hoặc hành vi tham nhũng.
Thì chắc chắn rằng là trong bổ nhiệm cán bộ chúng ta sẽ cẩn trọng hơn.
Để chúng ta không phải có một cái bài học đau xót là bổ nhiệm cán bộ lên rồi.
Thời gian chưa được bao lâu thì đã phải bãi nhiệm.
Và thậm chí họ đứng trước cái vòng lao lý.
Ý thức về việc là tuân thủ các cái chuẩn mực trong khu vực công nói chung.
Khi mà anh đảm nhiệm các vị trí công quyền, tôi gọi là như vậy.
Tức là hay nói một cách nôm na, tức là cái ý thức gọi là tự bảo vệ mình.
Giữ mình và tự kiểm soát mình trước những cái lôi kéo của xã hội.
Chắc chắn là sẽ có.
Vấn đề là cán bộ có khả năng tự kiểm soát mình đến đâu.
Thì tôi cho rằng cái đấy là cái bài học lớn nhất trong việc là tự bảo vệ mình.
Và qua đó là bảo vệ hệ thống, bảo vệ chính quyền, bảo vệ Đảng, nhà nước, vân vân.
Và từ đó là phục vụ cái lợi ích của những người dân.
Xử lý nghiêm vi phạm để răn đe, cảnh tỉnh cán bộ.
Đây cũng sẽ tiếp tục là bài học đắt giá cho những cán bộ đảng viên.
Còn đang giữ chức vụ để tự soi, tự sửa mình.
Điều này cho thấy Đảng đã không né tránh, không bao che những sai phạm.
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ, dù đó là ai.
Tất cả với mục đích giữ vững kỷ cương, kỷ luật của Đảng.
Tiếp tục củng cố và tăng cường niềm tin của nhân dân với Đảng và nhà nước.